Thưa quý vị, còn tại thành phố Đà Nẵng, ngay khi một clip hỗn chiến của hai nhóm thanh niên.
Diễn ra trên tuyến đường biển ở phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã khiến cho cộng đồng mạng không khỏi lo lắng về sự manh động.
Khi thấy cả hung khí và bom xăng xuất hiện trong clip.
Rất nhanh chóng, công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương truy xét.
Và xác định được gần như tất cả số thanh thiếu niên tham gia vụ hỗn chiến này.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 5 tại đường Võ Nguyên Giáp ở phường Mân Thái.
Xảy ra vụ gây dối đánh nhau, hai nhóm thanh niên khoảng trên 40 người mang theo hung khí.
Thậm chí còn sử dụng bom xăng ném vào đối phương.
Khi thấy lực lượng công an, cả hai nhóm liền bỏ chạy và vứt lại một số hung khí.
Ngay khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã xác định được hai nhóm.
Ở Mân Thái, quận Sơn Trà và quận Cẩm Lệ.
Qua làm việc, số thanh thiếu niên ở Mân Thái thừa nhận do mâu thuẫn của một người trong nhóm.

Kêu gọi thành viên trên mạng xã hội đặt mua hung khí để đi hỗn chiến.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ được hơn 10 đối tượng ở Sơn Trà.
Và đấu tranh mở rộng các đối tượng có tham gia.